Có cùng diễn biến dịch bệnh với Hà Nội, số người nhiễm COVID-19 tại thành phố Hải Phòng.
Cũng đã có chiều hướng tăng và cũng tương tự như tình trạng tại thủ đô.
Nhiều người dân đã tự mua thuốc do khó khăn khi liên lạc với các trạm y tế.
Trong khi các loại thuốc được quảng cáo là điều trị COVID-19 được bán tràn lan trên mạng.
Sở Y tế thành phố Hải Phòng đánh giá, trong thời gian vừa qua.
Số lượng F tăng đột biến dẫn đến tình trạng quá tải tại các trạm y tế lưu động.
Người dân không được chăm sóc toàn diện chu đáo.
Cũng theo ngành y tế thành phố Hải Phòng, rất nhiều người tự test nhanh cho kết quả dương tính.
Nhưng không báo với cơ quan chức năng mà tự cách ly chữa bệnh.
Nhiều F gọi điện đến trạm y tế xin hỗ trợ nhưng không liên lạc được.
Hoặc phải nhiều ngày sau khi báo tin thì nhân viên y tế mới đến.
Không đợi được nhân viên y tế, nhiều F đã tự mua thuốc điều trị.
Tôi có đọc tham khảo trên mạng và quyết định điều trị theo triệu chứng.
Tôi mua các loại thuốc hạ sốt trị ho để điều trị khi có triệu chứng.
Tôi mua que test, 5 ngày tôi test một lần.
Ngoài ra, tôi còn dùng thêm vitamin các loại và thực phẩm chức năng.
Chị Thảo, 33 tuổi ở quận Hồng Bàng cho biết.
Trên các nhóm mạng xã hội Facebook, nhiều người chia sẻ lộ trình điều trị COVID-19.
Cùng các đơn thuốc dành cho f.
Khi biết tin tôi dính F, bạn tôi chuyển cho tôi hai đơn thuốc.
Một của người lớn và một của trẻ em.
Trong đó có một số loại kháng sinh điều trị sốt, ho, đi ngoài và thuốc kháng virus.
Tôi thấy hợp lý nên cũng đi mua để dùng.
Ngoài ra cháu tôi còn giới thiệu một loại thuốc Trung Quốc.
Cũng nói là có tác dụng tốt để điều trị.
Ông Bình, 65 tuổi, quận Ngô Quyền cho hay.
Nhiều người cho biết các loại thuốc kháng virus như là Favipiravir, Molnupiravir.
Hay thuốc được quảng cáo là điều trị COVID-19 của Nga, Ấn Độ, Trung Quốc.
Thì phải tìm mua qua mạng xã hội và có giá cao.
Qua một số người bạn giới thiệu.
Tôi mua được hai hộp Monupiravir với giá là 2,1 triệu đồng.
Thuốc được chuyển đến nhà, lúc đó do cần gấp nên không nghĩ nhiều.
Thật sự thì không biết có phải là thuốc chuẩn hay không.
Chị Hằng, một bệnh nhân F chia sẻ.
Cũng theo chị Hằng, giá thuốc Monupiravir hiện đã tăng lên 2,6 triệu đồng một hộp.
Dạo một vòng trên mạng xã hội, người viết dễ dàng tìm được các loại thuốc.
Điều trị COVID-19 không có cam kết nguồn gốc.
Những người bán đồ ăn, bán đồ gia dụng online.
Nay chuyển sang bán thuốc.
Bán kit test xét nghiệm covid mười chín.
Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Quang Chính, giám đốc CDC Hải Phòng cho biết.
Việc người dân tự mua thuốc ngoài luồng điều trị sau khi tự làm test.
Cho kết quả dương tính, dễ gây hệ lụy khôn lường.
Thuốc không rõ nguồn gốc, chất lượng không đảm bảo có thể gây ra tình trạng.
Giả triệu chứng bệnh hoặc sử dụng thuốc không đúng giai đoạn.
Bệnh có thể gây rủi ro, ảnh hưởng nghiêm trọng tới sức khỏe tính mạng của người bệnh.
Theo ông Chính, có người bệnh tự ý điều trị thuốc tại nhà.
Không tuân thủ hướng dẫn của nhân viên y tế, đến lúc bệnh trở nặng.
Đưa đến cơ sở y tế thì diễn biến nặng, khó cứu chữa, khó qua khỏi.
Gần như các loại thuốc phác đồ điều trị không còn hiệu lực.
Hiệu quả nữa nên nguy cơ tử vong, di chứng nặng nề rất cao.
Trước tình trạng trên, ông Nguyễn Văn Tùng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng.
Đã yêu cầu thanh tra ngành y tế tổ chức kiểm tra tất cả quầy thuốc.
Hiệu thuốc và xử lý nghiêm các trường hợp bán thuốc không đúng quy định.